Tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa, khai mạc Ngày hội nông sản OCOP.
Và tôn vinh sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu năm 2023.
Đây là hoạt động nhằm quảng bá, kết nối các sản phẩm hàng hóa của tỉnh Bắc Kạn.
Và một số tỉnh lân cận với hệ thống siêu thị và các doanh nghiệp tiêu thụ.
Tỉnh Bắc Kạn có một số sản phẩm tiêu biểu như miến rong, tinh bột nghệ, chè, gạo, hồng không hạt, cam quýt.
Và một số sản phẩm chế biến từ gỗ.
Đây là những sản phẩm đặc trưng có lợi thế cạnh tranh trên thị trường.
Đến nay, tỉnh Bắc Kạn có hơn 100 sản phẩm OCOP, trong đó có 8 sản phẩm đạt tiêu chuẩn 4 sao và 99 sản phẩm 3 sao.
Tỉnh Bắc Kạn có hai sản phẩm là sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp quốc gia.
Và 5 sản phẩm tiêu biểu khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị đã có 5 doanh nghiệp ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác sản xuất.
Và tiêu thụ các sản phẩm hàng hóa của tỉnh Bắc Kạn.